Thông tin về vụ 4 người trong gia đình tử vong trong một căn hộ chung cư trên địa bàn quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Ngày hôm qua 27 tháng 5, Công an thành phố Hà Nội đã thông tin về việc phát hiện 4 người tử vong trong căn hộ 2805.
Tòa nhà Park 1 Times City thuộc phường Mai Động, quận Hoàng Mai.
Căn cứ các tài liệu chứng cứ thu thập được và lời khai của những người liên quan, bước đầu xác định nội dung vụ việc như sau.
Do nhiều ngày không liên hệ được với nạn nhân nên đồng nghiệp của chị đã đến nhà chị và báo ban quản lý tòa nhà Park 1 Times City biết sự việc.
Sau đó ban quản lý tòa nhà đã mở cửa căn hộ số 2805 thì phát hiện bốn người trong gia đình đã tử vong.
Liền thông báo cho cơ quan chức năng. Qua điều tra ban đầu xác định người chồng tử vong trong tư thế treo cổ tại phòng khách.
Ba người khác tử vong tại phòng ngủ.
Hệ thống camera đã ghi nhận hình ảnh này là anh đi đổ rác vào khoảng 20 giờ 04 phút ngày 24 tháng.
Sau đó là hình ảnh con gái anh đi từ thang máy vào nhà lúc 21 h 08 phút cùng ngày.
Từ đó đến thời điểm phát hiện ra vụ việc, chưa phát hiện có người ra vào căn hộ số 2805.
Và hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Các phòng nghiệp vụ công an thành phố Hồ Chí Minh phối hợp cùng với công an quận Tân Phú kiểm tra quán Bar Paradise.
Qua đó, lực lượng chức năng đã phát hiện có gần 70 thanh niên.
Dương tính với chất ma túy.
Trước đó vào khoảng 1 giờ ngày 27 tháng 5, Công an thành phố Hồ Chí Minh đã ập vào kiểm tra quán bar Paradise.
Ở địa chỉ số 89 đường Tân Sơn Nhì.
Thời điểm kiểm tra, trong quán có hàng trăm khách đang nhảy nhót theo điệu nhạc cực lớn của quán.
Thấy lực lượng công an, các dân chơi đã tìm cách thoát ra ngoài nhưng đã bị lực lượng chức năng chốt chặn.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ nhiều viên nén nghi là ma túy.
Lực lượng chức năng cũng đã phát hiện tại quán có nhiều lỗi vi phạm.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng đã phát hiện 63 trường hợp dương tính với chất ma túy.
Còn tại tỉnh Nghệ An, ông Trương Văn Hóa, Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Châu Hồng, huyện Quỳ Hợp cho biết.
Trên địa bàn lại xuất hiện thêm một hố sụt lớn đã khiến cho một nhà dân có nguy cơ đổ sập.
Vào khoảng 5 giờ sáng ngày 27 tháng 5, vợ chồng chị Lê Thị Nga, 46 tuổi, trú tại bản Na Hiêng.
Xã Châu Hồng, huyện Quỳ Hợp, tỉnh Nghệ An đang ngủ thì bị đánh thức bởi tiếng.
Nổ lớn, hốt hoảng chạy ra, chị Nga phát hiện một hố tử thần đang dần sụt lún dưới móng nhà.
Ở đúng vị trí phòng ngủ. Vợ chồng chị Nga lập tức hô hoán hàng xóm đến hỗ trợ.
Hiện trường cho thấy hố tử thần khá sâu và rộng hun hút và đang có hiện tượng sụt dần.
Theo số liệu mới nhất của xã Châu Hồng, đến nay đã có 299 giếng nước bị cạn trơ đáy.
Nhà dân đã bị nứt nẻ và xuất hiện hàng chục hố tử thần trong khi toàn xã chỉ có 900 hộ dân.
Nhiều trường học, trạm y tế trên địa bàn cũng trong tình trạng rạn nứt và sụt lún.
Tòa nhân dân tỉnh Đắk Lắk vừa mở phiên xét xử sơ thẩm và tuyên án hai bị cáo cùng trú tại huyện Buôn Hồ.
Là Idonie 9 năm tù giam và Izanie 10 năm tù giam cùng với tội giết người.
Theo cáo trạng, ngày 28 tháng 11 năm 2021, hai đối tượng đến nhà bạn gái của Ido ở xã Hòa Khánh.
Thành phố Buôn Ma Thuột chơi và ở lại ăn nhậu.
Đến khoảng 20 giờ cùng ngày, khi đang uống rượu thì.
Hai đối tượng xảy ra mâu thuẫn đánh nhau với Y Mới Nie, trú tại thành phố Buôn Ma Thuột.
Hai đối tượng đã dùng dao dài chém hai lần vào Y Mới.
Y mới được người thân đưa đến bệnh viện đa khoa vùng Tây Nguyên cấp cứu kịp thời.
Nên không ảnh hưởng đến tính mạng, nhưng tỷ lệ thương tật là 17.
Công an huyện Điện Biên Đông chủ trì phối hợp với phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Điện Biên, đội kiểm soát ma túy Cục Hải quan tỉnh vừa phá thành công chuyên án ma túy.
Bắt một đối tượng, thu hai bánh heroin và 12 viên ma túy tổng hợp.
22 h ngày 26 tháng 5 tại bản Chóp Ly, xã Keo Lôm, huyện Điện Biên Đông.
Tổ công tác phối hợp đã bắt quả tang Giàng A Dua trú tại huyện Điện Biên Đông về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Thu giữ hai bánh heroin, 12 viên ma túy tổng hợp, một xe máy và một con dao.
Quá trình phát hiện bắt giữ, Giàng A Dua dùng dao chống trả quyết liệt lực lượng vây bắt.
Nhưng với tinh thần quyết tâm chấn áp tội phạm, tổ công tác đã bắt giữ thành công đối tượng, bảo đảm an toàn.
Kiểm tra lưu trú tại một khách sạn trên địa bàn, công an phường Xuân Hà, quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng.
Đã phát hiện một nhóm thanh thiếu niên là nữ giới rủ nhau sử dụng trái phép chất ma túy.
Nhóm ba người có độ tuổi từ 16 đến 18, trú tại các quận Thanh Khê và Sơn Trà.
Thời điểm kiểm tra, phát hiện phía cuối giường ngủ phòng khách sạn có một gói ni lông.
Bên trong chứa chất tinh thể màu trắng, một đĩa nhựa, một loa, một đèn chiếu.
Nhóm đối tượng khai nhận số tinh thể màu trắng này là ketamin vừa được mang đến để cùng nhau sử dụng.
Qua test thử, hai trong ba đối tượng dương tính với ma túy.
Hôm qua, hai vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng đã xảy ra cùng trên đoạn đường DT 741 đoạn qua thị trấn Tân Phú.
Huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước, khiến hai nam thanh niên tử vong.
Khoảng giờ dạng sáng ngày 27 tháng 5.
Đặng Văn Thuận quê tỉnh Tuyên Quang điều khiển xe máy lưu thông trên đường DT 741.
Đến đoạn khu phố Tân Liên, thị trấn Tân Phú.
Nam thanh niên điều khiển xe với tốc độ cao té ngã xuống đường tử vong tại chỗ.
Chiếc xe máy hư hỏng nặng.
Tiếp đó vào khoảng giờ 30 phút, Nguyễn Hoàng Linh, trú tại tỉnh Bình Dương.
Điều khiển xe máy đến đoạn khu phố Bào Ké, thị trấn Tân Phú.
Bất ngờ đâm vào phía sau xe ô tô do Nguyễn Văn Thảo trú tại tỉnh Đồng Nai điều khiển.
Làm Linh ngã xuống đường, tử vong sau đó.
Thưa quý vị, trong bối cảnh cần rất nhiều phần việc phải làm để khôi phục hoạt động du lịch.
Thì việc chuyển đổi số trong quản lý, điều hành để thích ứng với nhu cầu thay đổi của du khách.
Đồng thời cũng là tự cứu lấy mình sau cơn khủng hoảng vì dịch Covid-19.
Đang là những thách thức và cũng là cơ hội cho ngành du lịch hiện nay.
Vâng, tuy nhiên hiện nay, việc chuyển đổi số ở các doanh nghiệp du lịch, các địa phương.
Vẫn được đánh giá là còn khá rời rạc.
Thiếu những cơ sở.
Liệu dùng chung để kết nối chia sẻ thông tin.
Phóng sự sau sẽ giúp cho quý vị hình dung rõ nét hơn về câu chuyện này.
Văn Miếu Quốc Tử Giám là một trong những điểm đến đã thực hiện chuyển đổi số mạnh mẽ trong thời gian vừa qua.
Việc chuyển đổi số ở Văn Miếu Quốc Tử Giám được tập trung vào triển khai hệ thống vé điện tử phục vụ khách tham quan.
Số hóa các di tích, phát triển các sản phẩm du lịch dựa trên nền tảng công nghệ 4.
Đẩy mạnh chuyển đổi số đã đem đến nhiều lợi ích cho khách du lịch.
Cũng như chính những người quản lý di tích.
Cái lợi ích lớn nhất ở đây là chúng ta thấy rằng là nó thay đổi một cái cách thức phục vụ.
Nó thay đổi cái nhận thức tư duy của những người làm việc tại di tích Văn Miếu Tử Giám.
Và rõ ràng nó quản lý một cách chặt chẽ, minh bạch và công khai.
Đấy là về phương diện quản lý.
Còn phương diện về phát huy giá trị thì rõ ràng là với những cái dữ liệu của giá trị của di tích mà được số hóa.
thì nó là một cái cơ sở cho cái việc quản lý
Việc bảo tồn và phát huy, đặc biệt là phát triển các sản phẩm dựa trên nền tảng công nghệ 4.0 để phục vụ cho khách.
Còn đối với khách tham quan thì chúng tôi nghĩ rằng là với việc triển khai chuyển đổi số.
Thì làm cho du khách có thể tiếp cận được cách thuận lợi, dễ dàng với di tích, với các giá trị của di tích.
Và đặc biệt là chúng ta sẽ tạo ra một cái nền nếp văn minh khi đến tham quan các điểm đến.
Thực trạng công nghệ chuyển đổi số trong ngành du lịch Việt Nam cho thấy.
Đang có rất nhiều tổ chức du lịch trực tuyến nước ngoài.
Với các ưu thế vượt trội về công nghệ do đã phát triển nhiều năm.
Các ứng dụng này đang được nhiều đơn vị kinh doanh du lịch.
Nhất là các khách sạn, cơ sở lưu trú sử dụng với mức phí lên tới 30 35%, thậm chí là 48.
Đó là điều vô cùng đáng tiếc với các chủ khách sạn Việt khi để mất ưu thế ngay trên sân nhà.
Cái điều mà tất cả các khách sạn, công ty du lịch đều rất là cần.
Nghĩa là cái thông tin về thị trường và thông tin về khách hàng chung.
Để có thể họ có thể đưa ra những cái sản phẩm nhanh nhất và tốt nhất để cung cấp khách hàng.
Thì cái hệ thống mà nền tảng chung đấy là vô cùng quan trọng.
Và tôi nghĩ rằng nó phải nên cấp thiết để xây dựng ngay.
Bởi vì khi có những cái đó thì chắc chắn là cái dịch vụ khách hàng.
Trải nghiệm khách hàng sẽ nâng cấp rất là nhanh.
Theo kế hoạch, Tổng cục Du lịch sẽ phối hợp với Bộ Thông tin và Truyền thông.
Xây dựng một hệ thống thống nhất về nền tảng số du lịch trên toàn quốc.
Ngay trên hệ thống quản lý nhà nước.
Dự kiến cuối năm 2022, ứng dụng này sẽ đưa vào vận hành.
Những đơn vị nào chưa xây dựng nền tảng sẽ được hỗ trợ.
Còn những đơn vị đã thực hiện và có nền tảng thì dữ liệu sẽ được liên kết về nền tảng chung.
Hầu hết bây giờ các tỉnh cũng đã tham gia làm các chương trình về chuyển đổi số.
Nhưng tuy nhiên rằng để làm được cái điều này thì chúng ta cần phải có một cái kiến thiết.
Tức là có một cái khung pháp lý.
Hiện tại thì chúng ta đang thiếu cái khung pháp lý ở mức độ là tiêu chuẩn.
Bởi vì sao? Bởi.
Vì là các cái hệ thống về dữ liệu của ngành du lịch hiện giờ của chúng ta.
Chưa có một cái chưa được hình thành ở mức độ là tiêu chuẩn.
Giống như ngành thuế hay là ngành ngân hàng thì có hệ thống tiêu chuẩn.
Và trong cái ngành du lịch của chúng ta cũng phải hình thành cái này.
Tại vì khi có hệ thống dữ liệu tiêu chuẩn thì chúng ta mới gọi là kết nối được với nhau.
Và khi kết nối được với nhau thì cái việc là dữ liệu nó mới được chuyển đổi từ các tỉnh.
Ví dụ như là dữ liệu của các điểm đến chẳng hạn thì nó được chuyển đổi cho các tỉnh.
Cũng như là các doanh nghiệp du lịch họ có thể sử dụng được cái dữ liệu dạng trung tâm này.
Ngoài việc cần có một trung tâm dữ liệu chung thì việc chuyển đổi số cũng đòi hỏi các doanh nghiệp.
Các trung tâm, hệ thống đào tạo phải có một nguồn nhân lực có kiến thức về công nghệ số.
Có như vậy thì doanh nghiệp du lịch nói riêng và ngành du lịch nói chung.
Mới có thể nhanh chóng phục hồi sau những ảnh hưởng nặng nề do dịch Covid-19 mang lại.